mặc dù không đưa tiền lẻ mới mạnh giá mười đồng ra lưu thông trong dịp tết nguyên đán
Mặc dù không đưa tiền lẻ mới mệnh giá 10.000 đồng ra lưu thông trong dịp Tết Nguyên đán, nhưng Ngân hàng Nhà nước vẫn đảm bảo lượng tiền mặt lưu thông trên thị trường, đáp ứng đủ nhu cầu của nền kinh tế, các tổ chức và cá nhân.
Báo Thanh Niên có bài viết đáng chú ý, tranh luận quy định về ghi âm, ghi hình tại trụ sở tiếp dân.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa ký quyết định số 12 ban hành nội quy tiếp công dân tại trụ sở tiếp công dân.
Trong đó quy định không được quay phim, chụp ảnh, ghi âm khi chưa có sự đồng ý của người tiếp công dân.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định này của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội là không phù hợp.
Cán bộ tiếp dân cũng đang thực thi công vụ, không phải tư cách cá nhân và không thuộc phạm vi bí mật đời tư.
Tuy nhiên, các ý kiến cũng nhấn mạnh việc ghi âm, ghi hình như thế nào và sử dụng các âm thanh, hình ảnh đó ra sao lại phải tuân theo những quy định của pháp luật tương ứng.
Nguồn cung nhà ở xã hội được đánh giá rất thiếu khi mới chỉ đáp ứng được 30% nhu cầu.
Vậy nhưng trên thực tế, có một số dự án nhà ở xã hội đã hoàn thành lại đang lâm vào tình trạng ế ẩm dù mở bán đã lâu.
Đây là nội dung chính trong bài viết Nghịch lý thiếu thừa nhà ở xã hội trên báo Hà Nội Mới.
Theo ông Nguyễn Văn Đính, Phó Chủ tịch Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Nguyên nhân chính khiến nhà ở giá rẻ chưa được khách hàng ưa chuộng là do các dự án loại này có vị trí rất xa trung tâm, đi lại mất nhiều thời gian.
Trong khi đó, dịch vụ tiện ích như khu vui chơi giải trí, thương mại lại đang rất thiếu.
Ngoài ra, còn một nguyên nhân nữa là do thiếu nguồn tín dụng cho vay ưu đãi.
Trên báo Tuổi Trẻ có bài viết thu phí không dừng triển khai chậm, nhà đầu tư sợ minh bạch.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, việc triển khai thực hiện thu phí tự động không dừng ETC trên các trạm BOT chậm trễ so với yêu cầu của Thủ tướng.
Theo ông Tô Nam Toàn, nguyên nhân dẫn đến tiến độ triển khai hệ thống ETC chưa đạt mong muốn là do năng lực của nhà cung cấp dịch vụ thu phí ETC chưa đáp ứng được.
Và một số nhà đầu tư dự án BOT.
Giao thông không tích cực triển khai.
Còn về sự phối hợp của các chủ dự án BOT trong thực hiện ETC, ông Toàn cho biết có nhiều nhà đầu tư BOT tích cực triển khai ETC.
Nhưng cũng có không ít chủ đầu tư BOT bằng cách này hay cách khác gián tiếp cản trở việc triển khai ETC.
Phút tối nay ngày 8 tháng 1 theo giờ Việt Nam, đội tuyển Việt Nam sẽ gặp đội tuyển Iraq trong khuôn khổ vòng loại bảng D Asian Cup 2019 đang diễn ra tại UAE.
Các báo số ra hôm nay đều có những bình luận trước trận đấu này.
Không được đánh giá cao bằng Iraq, nhưng tuyển Việt Nam được kỳ vọng sẽ làm nên bất ngờ trong trận ra quân ở vòng chung kết Asian Cup 2000.
Tuy cấp độ U23 và đội tuyển quốc gia hoàn toàn khác nhau, nhưng với ông Park và các học trò, điều nói trên lại là niềm tin để họ thi đấu tự tin trước Iraq.
Ở cuộc họp phân tích lối chơi của Iraq, ông Park đã căn dặn các học trò rất nhiều.
Cụ thể, các cầu thủ cần thi đấu tự tin và phòng ngự chắc chắn vì Iraq có khá nhiều cầu thủ tấn công chất lượng.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình điểm báo.
Của Truyền hình Nhân dân. Kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.